Bộ Ngoại giao cung cấp lưu ý đối với ngư dân thực hiện các hoạt động khai thác kinh tế trên Vịnh Bắc Bộ.
Sau một năm duy trì các hoạt động nghề cá của ngư dân hai nước Việt Nam Trung Quốc theo thỏa thuận của hai chính phủ.
Đến ngày 30 tháng 6 năm 2020, Hiệp định Hợp tác Nghề cá Vịnh Bắc Bộ Việt Nam Trung Quốc đã hoàn toàn kết thúc hiệu lực.
Điều này đồng nghĩa với việc vùng đánh cá chung và vùng đệm cho tàu cá nhỏ mà tàu cá ngư dân mỗi bên vẫn thường ra vào hoạt động.
Khi được cấp giấy phép đánh bắt trong vòng 16 năm qua đã không còn tồn tại.
Sau thời gian 30 tháng 6 năm 2020, tàu cá ngư dân Việt Nam sẽ không được phép tiến hành hoạt động đánh bắt sang phía đông.
Của đường phân định lãnh hải, vùng đặc quyền kinh tế và thềm lục địa Vịnh Bắc Bộ.
Đi qua 21 điểm xuất phát từ cửa sông Bắc Luân đến đường đóng cửa Vịnh Bắc Bộ, tức đường nối mũi Oanh Ca và đảo Cồn Cỏ.
Ngược lại, tàu cá ngư dân Trung Quốc cũng không được phép thực hiện hoạt động đánh bắt sang phía Tây.
Của đường này cho đến khi hai nước đạt được thỏa thuận về cơ chế và mô hình hợp tác mới trong lĩnh vực nghề cá ở Vịnh Bắc Bộ.
Đối với các tàu cá cố tình vi phạm, các lực lượng thực thi pháp luật của hai bên hoàn toàn có quyền áp dụng.
Những biện pháp xử lý phù hợp với quy định của luật pháp quốc tế và pháp luật của mỗi nước.
Việt Nam Trung Quốc đang có kế hoạch để sớm khởi động diễn đàn đàm phán về một cơ chế hợp tác tiếp theo.
Trong lĩnh vực nghề cá trong Vịnh Bắc Bộ để phù hợp với trữ lượng tài nguyên hải sản, cơ chế quản lý nghề cá của hai bên trong tình hình mới và phù hợp với xu thế phát triển tích cực.
Đi vào chiều sâu trong quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện Việt Nam Trung Quốc.
Góp phần duy trì môi trường hòa bình, ổn định và hợp tác trên Biển Đông.